Bên cạnh cái việc là sử dụng những cái bài thuốc để trị ho.
Thì cái chế độ dinh dưỡng có lẽ là cũng vô cùng quan trọng.
Vậy thì Phó Giáo sư Tiến sĩ Phùng Hòa Bình có thể đưa ra một cái lời khuyên.
Rằng là với những cái người ho như vậy.
Thì chúng ta cần kiêng cái gì và nên ăn những thực phẩm như thế nào được không ạ?
Cái bệnh cảnh của hậu Covid.
Hoặc bệnh cảnh khi đang bắt đầu bị Covid.
Thì nó có một chung là ho, rát họng, ngứa họng.
Đờm có thể có đờm đặc và ít.
Hoặc là không có đờm, ho khan.
Bởi rát họng do ho khan mới gây rát họng nhiều. Đấy.
Chúng ta hiểu thế vì ho khan là không có nước niêm dịch.
Thì nó chống đỡ cho nó và nó gây ra một cái họng, nó tác động vào.
Thì trong trường hợp này.
Chúng ta nên là có một cái giải pháp là.
Về chế độ dinh dưỡng nó phải rất hợp lý.
Ho khan đông y nó gọi là phế táo, tức là khô. Khô.
Chính vì thế mà khi người bị ho ấy,
Thì chúng ta không nên ăn những đồ ăn cay nóng.
Cay nóng thường nó làm Đông y quan niệm rằng hao tổn tân dịch.
Thực ra là chúng ta biết ăn cảm giác nó bị khô thôi.
Ăn cái thức ăn cay nóng.
Cho nên là cái đầu tiên là chúng ta trong giai đoạn ấy.
Thì chúng ta không nên ăn thức ăn cay nóng.
Ví dụ ớt, ví dụ hồ tiêu, ví dụ như là gừng.
những cái đó nó cay nóng thì chúng ta không nên ăn
Cái điều thứ hai, ho, ngứa họng là một phản ứng dị.
Một cái dị ứng của cơ thể mà gây ra ho.
Nguyên nhân dị ứng.
Thì chúng ta nên kiêng thức ăn này.
Kinh nghiệm của tôi đấy là một số cái thực phẩm mà cái tính dị nguyên rất cao.
Tức là có thể ăn một lúc sau có thể ho.
Bắt đầu họ tăng kinh khủng.
Đó là cua, con cua.
Thứ hai là con tôm.
Thứ ba là gà.
Thứ tư là quả cà.
Cái này trong các loại viêm dị ứng nói chung.
Thì khi đang viêm mà do nguyên nhân dị ứng.
Thì đều có thể gây những phản ứng đó. Chúng tôi lấy.
Ví dụ người viêm khớp, các cụ nói rằng quả cà ba thang thuốc.
Đấy, cái quả cà muối chúng ta là ba thang thuốc.
Và nếu khi đang sưng nóng đỏ đau lên mà ăn cua tôm vào là sưng kinh khủng luôn, nó phản ứng.
Bởi vì nó là những cái thực phẩm đó là cái dị nguyên rất mạnh.
Thì chúng ta nên kiêng trong giai đoạn đang ho.
Còn hết ho rồi chúng ta lại thể ăn bình thường.
Ta đổi các cái protein đó sang loại khác.
Ví dụ thịt bò, thịt trâu, thịt vịt, thịt ngan.
Cái nữa là chế độ bổ sung.
Các thức ăn mát mà Đông y gọi là tăng sinh tân dịch.
Ví dụ các chất ăn thêm ăn cam, rồi ăn quýt, rồi ăn dưa hấu, rồi ăn một số cái hoa quả khác.
Và trong chế độ ăn hàng ngày.
Thì chúng ta ngăn bổ sung các chất đạm để nâng cao cái thể lực cơ thể chúng ta.
Nhưng không loại trừ ba loại mà từ nguồn gốc là gà, cua, tôm thì ta cũng nên ăn bổ sung.
Một cái nữa là chúng ta phải bổ sung các hoa quả để bổ sung vitamin C.
Chúng tôi nhân đây tôi ghi chú.
Cho một điều.
Nai.
Về vitamin C.
Chúng ta có thể.
Ra ngoài hiệu thuốc mua.
Họ đã có ghi rõ hàm lượng.
Thường một viên hiện nay 500 mg.
Chúng ta thể uống một viên trong một ngày.
Thậm chí có thể uống hai viên.
Và uống sau bữa ăn, bởi vì.
Khi uống có vị chua tác động dạ dày.
Chúng ta lưu ý. Cái điều lưu ý nữa.
Nhiều người hiểu rằng, nghĩ rằng.
Uống nước chanh nhiều, rất nhiều vitamin C, điều đó sai lầm. Trong.
Vi trong quả chanh của ta.
Vitamin C rất thấp, chúng tôi tính rằng.
Đủ một liều chừng khoảng 40 mg đến 100 mg.
Cho con người vitamin C một ngày.
Thì lượng nước chanh uống.
Chúng ta khoảng.
Khoảng 120-150 ml nước chanh nguyên chất.
Thì mới đủ hàm lượng.
Còn cái vị chua đó không phải là axit ascorbic.
Mà axit là citric, tức là axit chanh.
Chúng ta hay nhầm chuyện đó. Trên là.
Nhân tiện đây thì chúng tôi cũng có một cái tư vấn bà con luôn là.
Chúng ta đừng hiểu chanh là nhiều vitamin C đâu. Đấy.
Thế thì chúng ta bổ sung các thức ăn đó.
Hoa quả tươi, ăn uống tốt.
Và đặc biệt một cái điều tôi cho về mặt tập.
Và luyện tập.
Đó là tập thở.
Vì chúng ta tổn thương phổi.
Và sau cái hậu Covid này rất nhiều người có một triệu chứng này.
Và buổi sáng dậy chếnh choáng.
Cái sự chênh choáng buổi sáng ấy, cái khó thở ấy.
Một cái gì thiếu oxy.
Hô hấp vào.
Vào cơ thể chúng ta.
Gây ra một triệu chứng khó thở.
Buổi sáng dậy lẽ ra.
Thông thường ở người khỏe mạnh.
Khi buổi sáng ta ngủ dậy.
Thì rất khỏe mạnh bởi vì.
Sau một ngày lao động ta được nghỉ ngơi hoàn toàn.
Và cái chuyển hóa cơ sở chúng ta, các hoạt động toàn bộ tạng phủ chúng ta.
Giảm đến 50%.
Và chúng ta chỉ là gọi là cái chuyển hóa cơ sở thôi.
Là năng lượng rất thấp.
Buổi sáng dậy như thế được phục hồi ở những người khỏe mạnh thì sáng dậy thấy thoải mái, thanh thản và rất khỏe.
Nhưng sau Covid chúng ta thông thường.
Sáng dậy cảm thấy mệt mỏi.
Không muốn dậy.
Và thậm chí bắt đầu những bước đi đầu tiên, đứng dậy.
Là cảm thấy chênh choáng.
Cái chênh choáng đó chính là thiếu oxy.
Và tôi đã tư vấn bệnh nhân là.
Thôi buổi sáng chếnh choáng này, nhất là ta phải tập thở đi.
Hít sâu cho tôi.
Hít đầu tiên hít từ từ, nhưng mà hít từ từ nhưng hít sâu.
Để đưa một cái lượng không khí vào.
Cố gắng như thế.
Hôm nay hít chưa được sâu nhiều.
Cảm thấy nó bị ứ lại.
Thì hôm sau cố gắng để làm sao?
Thở thật sâu được.
Để trao đổi không khí.
Và khi mà hít sâu thế.
Thì nó có hai cái điều lợi.
Một là cung cấp oxy.
Cho cơ thể chúng ta.
Cho phổi và phổi cung cấp cơ thể chúng ta.
Điều thứ hai.
Khi ta thở ra rất là mạnh như thế.
Thì ta đẩy được cái khí carbonic.
Khí carbonic là khí được hình thành.
Sau khi cơ thể chúng ta đã.
Đã lấy thu oxy.
Thì đào thải ra khí carbonic.
Thì đồng thời có hai cái lợi.
Khí carbonic là một chất độc đối với cơ thể chúng ta.
Là được cả hai.
Mang lại một nguồn dinh dưỡng.
Không khí oxy chúng ta.
Đồng thời thải chất độc ra khỏi cơ thể.
Là khi vận động.
Chúng ta hiện nay.
Mới bị xong phổi có thể có cái tổn thương viêm nhẹ hoặc mạnh.
Cho nên là ta không nên vận động theo tính chất thể thao.
Và vận động thể dục thôi.
Chưa nói đến.
Hậu Covid này về tập, nhiều người bảo tôi âm tính rồi.
Tôi tập thoải mái, tôi lại hôm trước làm hàng chục ngày tôi không.
Không tập luyện, bây giờ tôi phải tập lại, bù lại.
Rất nhiều nguy cơ.
Bởi vì ngoài cái đường viêm đường hô hấp ra.
Triệu chứng của đường hô hấp.
Thì có một triệu chứng tiềm ẩn.
Đó là nguy cơ đông máu.
Mà nguy cơ đông máu đó nếu tập mạnh quá.
Tuần hoàn quá tăng lên.
Cái nguy cơ mà các cục máu đông, giả thiết rằng người đó bị cục máu đông.
Thì cái nguy cơ tắc mạch máu là cao hơn.
Cho nên là.
Thở nhẹ nhàng.
Tập thể dục nhẹ nhàng.
Nhưng không thể thao.
Đặc biệt đây.
Một số thanh niên tôi thấy là.
Xong rồi, khỏe rồi, thế rủ nhau ra tennis và thể thao quá mạnh, đấy là điều nguy cơ không tốt.